Tin vui dành cho ngành du lịch sau 2 năm bị ảnh hưởng nặng nề bởi Covid-19. Vận chuyển hành khách bằng đường hàng không được hâm nóng từ dịp giỗ tổ vừa qua.
Trong đó ghi nhận lượng khách tăng kỷ lục sau 2 năm thị trường ngủ đông do ảnh hưởng nặng của nền dịch bệnh Covid-19.
Đại diện Vietjet Air thông tin, kỳ nghỉ giỗ tổ hãng đã phục vụ hơn 50.000 lượt khách mỗi ngày.
Tăng gần 20% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Các đường bay tấp nập nhất là thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, các đường du lịch tới Đà Nẵng, Phú Quốc.
Nha Trang, Cần Thơ, các đường bay quốc tế từ Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan, Singapore cũng ghi nhận tăng trưởng tích cực.
Dự báo vào dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, lượng khách tăng cao hơn, đại diện hãng này thông tin dự kiến tăng thêm chuyến bay.
Tăng tải trên các đường bay trục, các đường bay đến các địa điểm du lịch hấp dẫn trong và ngoài nước.
Để phục vụ nhu cầu di chuyển đi lại của người dân trong kỳ nghỉ lễ.
Còn đối với đại diện Viettravel Airlines cho biết, trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Các chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội đến Phú Quốc, Đà Nẵng, Quy Nhơn gần như đã cháy vé.
Các chuyến bay đều đạt được từ 80 đến 100% chỗ ngồi trong dịp cao điểm từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5.
Giai đoạn cao điểm giá vé tăng khoảng 20 30% so với ngày thường.
Chúng tôi cũng đang làm việc với nhà chức trách hàng không Việt Nam để tăng tần suất hàng ngày các chuyến bay trên mạng bay hiện tại của hãng.
để phục vụ nhu cầu đi lại và du lịch kể từ tháng.
Ngoài ra, phía Bamboo Airways cho biết.
Chủ động bố trí các tuyến bay tối muộn nhằm đáp ứng tối đa nhu cầu đi lại trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Giai đoạn từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5, hãng này dự kiến tăng thêm tần suất bay tối trên các đường bay trọng điểm.
Như Hà Nội, Đà Nẵng, Hà Nội, Quy Nhơn, Hà Nội, Cam Ranh và Hà Nội, Phú Quốc.
Đến thời điểm này, rõ ràng những tín hiệu phục hồi mạnh mẽ của hoạt động du lịch.
Hàng không trong kỳ nghỉ lễ mang đến kỳ vọng về một bức tranh sáng sủa cho tình hình sản xuất kinh doanh của các hãng và ngành hàng không trong năm 2024.
Thưa quý vị, trong mỗi bản tin Covid hàng ngày, chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những thông tin chuyên môn nhằm giải đáp thắc mắc với quý bạn đọc.
Nhiều khán giả đã liên tục bình luận và gửi câu hỏi về cho Sức khỏe và Đời sống, lo lắng tiêm vaccine COVID-19 sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe sinh sản của trẻ.
Cụ thể câu hỏi: bé nhà tôi năm nay 11 tuổi, nhà trường thông báo sắp tới sẽ tiêm phòng vaccine COVID-19.
Nhưng gia đình đã băn khoăn liệu vaccine phòng COVID-19 có ảnh hưởng đến sức khỏe sinh sản của bé hay không.
Để trả lời vấn đề này, hãy cùng chúng tôi lắng nghe ý kiến của tiến sĩ bác sĩ Lê Kiến Ngãi, trưởng khoa dự phòng và kiểm soát nhiễm khuẩn, Bệnh viện Nhi Trung ương.
Thắc mắc này của nhiều phụ huynh là điều dễ hiểu bởi vaccine phòng COVID-19 được nghiên cứu và phát triển trong thời gian rất ngắn.
Đối tượng tiêm lại rất nhạy cảm, trẻ chưa dậy thì.
Tuy nhiên, về mặt khoa học, quá trình từ nghiên cứu phát triển đến đưa vaccine ra sử dụng là một quá trình rất nghiêm ngặt và chặt chẽ.
Khi một vaccine đã đưa ra sử dụng thì tất cả quá trình từ tính hiệu quả, an toàn phải được kiểm chứng mới được cấp phép.
Dù sẽ cần tiếp tục theo dõi đánh giá về mặt lâu dài.
Hai loại vaccine mRNA được tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi tại Việt Nam, Pfizer và Moderna.
Bản chất là mRNA thông tin.
Có chức năng khi xâm nhập vào tế bào sẽ gắn với một thành phần của tế bào gọi là ribosome để tổng hợp protein.
Chính nhờ chức năng này mà tế bào tổng hợp được protein gai của SARS-CoV-2 có thành phần kháng nguyên để kích hoạt hệ thống miễn dịch.
Chức năng của mRNA sẽ gắn với ribosome, tổng hợp xong protein là hết chức năng và nó sẽ được các enzyme của tế bào tiêu hủy, không xâm nhập vào nhân tế bào.
Như vậy, về mặt cơ chế, vaccine COVID-19 không tác động.
Không ảnh hưởng đến nhân tế bào, không làm biến đổi cấu trúc di truyền của cơ thể.
Do đó, cha mẹ không cần quá lo lắng về vấn đề ảnh hưởng của vaccine đến khả năng sinh sản của trẻ sau này.
Đến nay, thế giới đã sử dụng ba loại vaccine phòng COVID-19 để tiêm cho trẻ em, gồm vaccine mRNA, vaccine bất hoạt toàn virus và vaccine tái tổ hợp.
Đối với vaccine mRNA mà Việt Nam sẽ tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi, hiện có hơn 50 quốc gia trên thế giới đã tiêm hoặc có kế hoạch tiêm.
Phần lớn ở các nước phát triển khu vực châu Âu, Mỹ, riêng khu vực Tây Thái Bình Dương cũng có gần 20 quốc gia.
Như vậy, Việt Nam sẽ sử dụng loại vaccine giống với lựa chọn của nhiều nước tiên tiến trên thế giới.
Với vaccine virus bất hoạt toàn virus, theo cập nhật của Tổ chức Y tế Thế giới.
Đến nay cũng có một số quốc gia, vùng lãnh thổ đã tiêm gồm Trung Quốc, Hồng Kông, Macau, Campuchia, Chile, UAE sử dụng.
Vaccine tái tổ hợp hiện có, Cuba, Venezuela đã sử dụng.
Như vậy, do đó, cha mẹ không cần phải quá lo lắng về vấn đề ảnh hưởng của vaccine đến khả năng sinh sản của trẻ sau này.
Chắc chắn quý vị đã từng ít nhất là một lần được nhắc tới việc bất tử với COVID-19 phải không ạ?
Nhất là khi trong đại dịch COVID-19, có hiện tượng một số người mặc dù tiếp xúc rất gần với nguồn lây nhiễm.
Thậm chí là không trang bị phương tiện bảo hộ nhưng vẫn không mắc COVID-19.
Vì sao lại có những người bất tử như vậy?
Hãy xem là những người này có khả năng đặc biệt và sẽ duy trì trạng thái bất tử trong bao lâu quý vị nhé.
Theo kết quả của một nghiên cứu được thực hiện vào hồi tháng 1 vừa qua.
Việc bị cảm lạnh và mắc các chủng SARS-CoV-2 khác trước đó có thể đã giúp bảo vệ trước COVID-19.
Nhà nghiên cứu Rhea Kundu cho biết đã phát hiện một lượng lớn tế bào T tồn tại từ trước trong cơ thể những người.
Mắc các chủng SARS-CoV-2 khác như cảm lạnh thông thường đã giúp họ tránh lây nhiễm COVID-19.
Tuy nhiên, các tác giả nghiên cứu cũng thận trọng cảnh báo rằng không nên sử dụng phát hiện này.
Như một biện pháp phòng chống dịch vì.
Cách phòng ngừa COVID-19 hiệu quả nhất vẫn là tiêm vaccine đầy đủ, bao gồm cả mũi tăng cường.
Một vấn đề khác đặt ra đối với nhóm được coi là miễn nhiễm COVID-19 này là liệu gen di truyền có đóng vai trò nào hay không?
Nhà nghiên cứu Andras Pan thuộc Đại học Rockefeller đã thu thập và phân tích dữ liệu gen của khoảng 700 người.
Với nhiều tiêu chí như xét nghiệm trong phòng thí nghiệm xác nhận người đó chưa từng mắc COVID-19.
Tiếp xúc với virus mật độ cao mà không có phương tiện bảo vệ như khẩu trang hay tiêm chủng.
Dù vậy, đến nay vẫn chưa xác định được bất kỳ sự khác biệt nào về gen liên quan đến vấn đề này.
Ông Spahn cũng nhất trí rằng tiêm chủng là biện pháp hữu hiệu duy nhất để ngăn bệnh trở nặng.
Theo các chuyên gia y tế, những người chưa mắc COVID-19 cần tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng ngừa.
Đã chứng tỏ hiệu quả trong phòng chống dịch bệnh như tiêm chủng và đeo khẩu trang.
Vì không thể biết được người nào mắc bệnh sẽ có nguy cơ bệnh trở nặng, tử vong hay phát triển các triệu chứng COVID-19 kéo dài.
Vốn rất khó chẩn đoán và điều trị.
Việc không mắc COVID-19 ở một thời điểm nào đó trong đại dịch không đảm bảo sẽ không nhiễm bệnh trong tương lai.
Rõ ràng, dù bạn thuộc rất kỹ mã gen nào hoặc nghĩ rằng mình bất tử thì việc tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19.
Vẫn là cách hiệu quả nhất đẩy lùi Covid-19.
Do đó đừng nghĩ rằng bạn bất tử, Covid-19 sẽ ghé thăm khi bạn chủ quan nhất.
Tiếp tục chuyển đến những thông tin đáng chú ý khác liên quan đến cách phòng chống dịch tại Hồng Kông.
Mới nhất, Trung Quốc đang tỏ ra lo ngại COVID-19 tái bùng phát.
Sau khi nới lỏng giãn cách.
Đồng thời dự đoán là sóng Covid thứ sáu sẽ nặng nề hơn.
Cụ thể, đợt bùng phát dịch bệnh COVID-19 tại Hồng Kông bắt đầu vào tháng 2 năm nay và đạt đến đỉnh điểm vào tháng 3.
Trong đó số ca mắc trong một ngày đã từng vượt quá 50.000 trường hợp.
Sau 2 tháng, Hồng Kông chỉ còn 628 trường hợp mắc bệnh mới được báo cáo vào ngày hôm qua.
Khi dịch bệnh tiếp tục được cải thiện.
Chính quyền Hồng Kông đã nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội bắt đầu từ ngày 21 tháng 4.
Theo đó, các nhà hàng có thể mở cửa đến 10 giờ tối, cao nhất là 4 người một bàn và có thể tổ chức tiệc nhưng không quá 20 người.
Các địa điểm thể thao trong nhà và ngoài trời, trung tâm thể dục, viện thẩm mỹ, rạp chiếu phim.
Và nơi thờ tự bắt đầu mở cửa từ hôm qua, nhưng hạn chế số người trong phòng không quá 50%.
Ngoài ra, các công ty du lịch có thể tổ chức các chuyến tham quan địa phương cho 30 người và nhân viên cần được tiêm 3 liều vaccine.
Nếu tất cả các thành viên trong nhóm được xét nghiệm nhanh trước khi khởi hành.
Số người mỗi nhóm có thể nới lỏng lên đến 100 người.
Chủ tịch danh dự một hiệp hội chuyên nghiệp về ẩm thực Hoàng Kiệt Long cho biết.
Việc chính thức nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội, đặc biệt là việc nối lại các hoạt động ẩm thực tại các nhà hàng.
đã đưa hoạt động kinh doanh trở lại mức 80% so với trước đại dịch.
Tuy nhiên, trả lời phỏng vấn của giới truyền thông, Chủ tịch một tổ chức tư vấn tư nhân Hồng Kông, bác sĩ Châu Bác Triển cho rằng.
Omicron có sức lây truyền mạnh mẽ vì vẫn có hàng trăm trường hợp mắc bệnh trong cộng đồng.
Việc nới lỏng một số biện pháp giãn cách xã hội chắc chắn dẫn đến nguy cơ bùng phát dịch trở lại.
Theo ông Châu Bác Triển, vấn đề lớn nhất trong cuộc chiến chống dịch hiện nay là chính sách của chính quyền Hồng Kông.
Vẫn chưa rõ ràng, đặc biệt là chính sách chống dịch trong tương lai.
Ngoài ra phải tiếp tục tăng cường tỷ lệ tiêm chủng cho trẻ em và người cao tuổi để ngăn chặn sự lây lan của virus.
Các triệu chứng nặng, thậm chí tử vong.
Tờ Nhân dân Nhật Báo của Trung Quốc hôm qua đã đăng tải một bài báo chỉ ra rằng.
Hồng Kông phải trân trọng những thành quả của công tác chống dịch, kiên quyết không Covid-19 năng động.
Đồng thời nhấn mạnh Hồng Kông không thể mất cảnh giác và chiến lược không Covid-19 năng động.
Là lựa chọn chiến lược khoa học hiệu quả, tiết kiệm, phù hợp nhất với Hồng Kông.
Không những dịch bệnh tỏ ra phức tạp ở Hồng Kông, mà số người chết vì COVID-19 trong ngày ở Thượng Hải tiếp tục tăng.
Mới nhất, giới chức thành phố cảnh báo với cư dân rằng.
Tình trạng phong tỏa kéo dài 3 tuần qua sẽ chỉ được dỡ bỏ một khi tình trạng lây lan được chặn đứng.
Dù số ca nhiễm mới giảm, giới chức Thượng Hải tiếp tục thắt chặt các biện pháp phòng chống dịch.
Như tiến hành đợt xét nghiệm mới trên toàn thành phố trong hôm nay và cảnh báo với các cư dân rằng.
Tình trạng phong tỏa và kéo dài 3 tuần chỉ có thể được dỡ bỏ hoàn toàn.
một khi tình trạng lây nhiễm bị chặn đứng, theo Reuters.
Trong khi một vài quận ở Thượng Hải thắt chặt những hạn chế về đi lại.
Giới chức ở những khu vực đáp ứng tiêu chuẩn cho những người được phép rời khỏi nhà vẫn ngăn chặn họ làm việc này.
Gây ra tình trạng thất vọng trong số cư dân đã chịu đựng tình trạng phong tỏa kéo dài.
Cụ thể, Ủy ban Y tế Thượng Hải vào hôm nay 22 tháng 4 thông báo 11 người mắc COVID-19 đã qua đời ở thành phố này.
Trong ngày 21 tháng 4, tăng từ 8 ca tử vong được ghi nhận ngày trước đó.
Ở Trung Quốc đại lục, số ca nhiễm không có triệu chứng không được xem là ca nhiễm COVID-19 được xác nhận.
Chính quyền Thượng Hải nhấn mạnh trên WeChat, mục tiêu của chúng ta là làm cho cộng đồng không còn ca nhiễm COVID-19 càng sớm càng tốt.
Đây là chỉ dấu quan trọng mà chúng ta có thể chiến thắng cuộc chiến chống đại dịch đầy khó khăn này.
Để chúng ta có thể khôi phục trật tự cuộc sống và sản xuất bình thường.
Hiện nay, nhiều cửa hàng đóng cửa trên một con đường vào ngày 21 tháng 4.
Trong lúc Thượng Hải đang trải qua tình trạng phong tỏa nhằm phòng chống Covid-19.
Chưa biết số ca tử vong vì Covid-19 sẽ còn tăng lên bao nhiêu.
Song với những gì mà Thượng Hải đang áp dụng chính sách Zero Covid đang đặt lên vai ngành y tế và chính quyền một gánh nặng rất lớn.
Thưa quý vị, ngay lúc này, mỗi người dân hãy ý thức hơn về trách nhiệm cộng đồng.
Bạn có thể trở thành F0 bất cứ lúc nào. Và đã nhiễm Covid, không có chuyện bạn bất tử đâu ạ.
Rất có thể bạn sẽ bị tái nhiễm một chủng khác như Omicron chẳng hạn. Không ai có thể nói được trước điều gì.
Tuy nhiên, đeo khẩu trang, thực hiện 5K là những lời khuyên chúng tôi nghĩ là tốt nhất trong thời điểm hiện tại.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này tới quý vị. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.